Sẽ có những thay đổi liên quan đến vấn đề quản lý sử dụng nhà chung cư khi thông tư số 06 sửa đổi bổ sung một số điều của các thông tư liên quan đến quản lý sử dụng nhà chung cư do Bộ Xây dựng ban hành có hiệu lực vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Theo quy định tại thông tư 06, có 4 điểm thay đổi căn bản trong quản lý sử dụng chung cư.
Một là về số lượng hộ dân tham gia hội nghị chung cư lần đầu, trước đây quy định là 75%, nay quy định là 50.
Hai là trước đây quy định chủ đầu tư phải tổ chức hội nghị chung cư lần đầu ít nhất là hai lần nếu như trong lần tổ chức thứ nhất chưa có đủ số lượng hộ dân tham gia.
Nay theo quy định mới, chủ đầu tư tổ chức hội nghị chung cư lần đầu một lần, nếu không có đủ hộ dân tham gia thì Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn có trách nhiệm tổ chức hội nghị chung cư.
Ba là quyền biểu quyết tại hội nghị chung cư trước đây tính theo căn hộ, nay chuyển sang biểu quyết theo mét vuông.
Bốn là cơ quan công nhận ban quản trị.
Trước đây giao cho Ủy ban nhân dân quận nay được mở rộng, Ủy ban nhân dân cấp xã phường cũng có thể công nhận ban quản trị.